Thưa quý vị, Đại hội 6 đã khởi xướng đường lối đổi mới, là đại hội mở đầu cho thời kỳ phát triển mới của cách mạng, của đất nước và dân tộc Việt Nam.
Viết thêm một trang trói lọi trong biên niên sử của Đảng ta.
Tư duy về nền kinh tế thị trường đã có những bước tiến bộ rõ rệt, không phải là một nền kinh tế thị trường bất kỳ nào, mà là kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Điều này có nghĩa là phải có Đảng bảo đảm chính trị cho sự phát triển kinh tế, giải quyết hài hòa mối quan hệ giữa kinh tế và chính trị.
Mà cốt lõi là tăng trưởng kinh tế phải gắn liền với tiến bộ và công bằng xã hội để đem đến cho công bằng cho người dân.
Cho các chủ thể kinh tế và làm cho mỗi người đều tìm thấy triển vọng phát triển của mình trong một xã hội phát triển năng động, sáng tạo và có năng suất lao động ngày một cao lên.
Đường lối đổi mới đất nước, đi lên chủ nghĩa xã hội do Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6 của Đảng đề ra khi được triển khai đã thật sự đi vào cuộc sống.
Đạt được những thành tiệu bước đầu rất quan trọng, trước tiên là trong lĩnh vực kinh tế xã hội.
Trong việc thực hiện những mục tiêu của ba chương trình kinh tế về lương thực thực phẩm, từ chỗ thiếu ăn triền miên, năm 1988, chúng ta đã phải nhập hơn 45 vạn tấn gạo.
Đến năm 1990, chúng ta đã vươn lên đáp ứng nhu cầu trong nước, có dự trữ và xuất khẩu, góp phần quan trọng ổn định đời sống nhân dân và thay đổi cán cân xuất nhập khẩu.
Đó là kết quả tổng hợp của việc phát triển sản xuất, thực hiện chính sách khoán trong nông nghiệp, xóa bỏ chế độ bao cấp, tự do lưu thông và điều hòa cung cầu lương thực thực phẩm trên phạm vi cả nước.
Hàng hóa trên thị trường, nhất là hàng tiêu dùng, dồi dào, đa dạng và lưu thông tương đối thuận lợi.
Trong đó, nguồn hàng sản xuất trong nước tuy chưa đạt kế hoạch vẫn tăng hơn trước và có tiến bộ về mẫu mã. Các cơ sở sản xuất gắn chặt với nhu cầu thị trường.
Phần bao cấp của nhà nước về vốn, giá vật tư, tiền lương giảm đáng kể.
Đó là kết quả của chủ trương phát triển kinh tế hàng hóa nhiều thành phần và đổi mới nhiều chính sách về sản xuất và lưu thông hàng hóa.
Kinh tế đối ngoại phát triển mạnh, mở rộng hơn trước về quy mô, hình thức và góp phần quan trọng vào việc thực hiện các mục tiêu kinh tế xã hội.
Từ năm 1986 đến năm 1990, hàng xuất khẩu tăng gấp 3 lần, từ 439 triệu rúp và 884 triệu đô la lên 1.019 triệu rúp và 1.170 triệu đô la.
Từ năm 1989, sản xuất của ta tăng thêm các mặt hàng có giá trị xuất khẩu lớn như gạo, dầu thô và một số mặt hàng mới khác.
Năm 1989, Việt Nam xuất 1,5 triệu tấn gạo, nhập khẩu giảm đáng kể, tiến gần đến mức cân bằng giữa xuất và nhập.
Một thành tiệu quan trọng nữa là bước đầu kiềm chế được đà lạm phát.
Nếu chỉ số tăng giá bình quân hàng tháng trên thị trường năm 1986 là 20%, năm 1987 là 10%, năm 1988 là 14%, thì năm 1989 là 2,5% và năm 1990 là 4,4.
đây là kết quả tổng hợp
Tổng hợp của việc thực hiện ba chương trình kinh tế và đổi mới cơ chế quản lý, đổi mới chính sách giá và lãi suất, mở rộng thông thương và điều hòa cung cầu hàng hóa.
Điều có ý nghĩa là chúng ta đạt được kết quả này trong hoàn thành nguồn trợ giúp bên ngoài giảm so với trước, vừa chống lạm phát và thực hiện chuyển từ giá bao cấp sang giá kinh doanh.
Nhờ kiềm chế được lạm phát, các cơ sở kinh tế có điều kiện thuận lợi để hạch toán kinh doanh, đời sống nhân dân giảm bớt khó khăn.
Thắng lợi từ đường lối đổi mới từ Đại hội 6 đã khẳng định Đảng và nhân dân ta đã và đang phấn đấu vươn tới đỉnh cao mới theo con đường xã hội chủ nghĩa, vì dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Những thành quả đạt được sau 5 năm đầu đổi mới đã trở thành những luận cứ thực tế hết sức quan trọng để Đảng ta tổng kết và đề ra cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta trong giai đoạn mới.
Đánh dấu một bước ngoặt rất cơ bản và có ý nghĩa quyết định trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta, tạo ra một cuộc bứt phá ngoạn mục trong phát triển kinh tế xã hội ngay trong nhiệm kỳ thứ 6 và các nhiệm kỳ tiếp theo.